Thưa quý vị và các đồng chí, ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an là thành viên chính phủ đầu tiên đăng đàn trước Quốc hội, mở đầu phiên chất vấn kéo dài 2 ngày rưỡi.
Tại phiên chất vấn, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm đã trả lời nhiều câu hỏi xoay quanh công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy, tội phạm giết người, tín dụng đen, xâm hại và buôn bán phụ nữ trẻ em, tội phạm xâm phạm an toàn giao thông, nhất là các đối tượng tham gia giao thông sử dụng rượu bia, ma túy.
Cùng tham gia làm rõ các nội dung trên có Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình và Bộ trưởng các bộ Giao thông Vận tải, Lao động Thương binh và Xã hội, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Tại phiên chất vấn, nhiều đại biểu đánh giá cao thành tích của lực lượng công an trong công tác đảm bảo an ninh trật tự và an toàn xã hội thời gian qua.
Đặc biệt là nhiều chiến công trong phòng chống tội phạm buôn bán ma túy cũng như nhiều vụ án hình sự đặc biệt nghiêm trọng.
Đã có 47 đại biểu tham gia chất vấn và 11 đại biểu tham gia tranh luận. Trong số đó, nhiều đại biểu quan tâm đến tội phạm ma túy.
Trong cái biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn tội phạm về ma túy. Trả lời vấn đề này, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh đến kết quả đấu tranh với tội phạm ma túy của lực lượng công an thời gian qua.
Đồng thời khẳng định cố gắng không để Việt Nam thành nơi trung chuyển ma túy ra thế giới.
trả lời vấn đề này bộ trưởng tô lâm nhấn mạnh đến kết quả đấu tranh với tội phạm ma túy của lực lượng công an thời gian qua
đồng thời khẳng định cố gắng không để việt nam thành nơi trung chuyển ma túy ra thế giới
Trong thời gian vừa qua thì chúng tôi cũng đã có cái báo cáo lượng ma túy rất nhiều.
Tuy nhiên là cũng có một vấn đề mà chúng ta có thể yên tâm là lực lượng công an chúng tôi đã dự báo được trước về cái tình hình này.
Thành ra là trên cơ sở đó đã có cái triển khai và cái kết quả của công tác đấu tranh phòng chống ma túy vừa qua cũng là những cái con số để nói lên về những cái điều này.
Trả lời các đại biểu về phương hướng, giải pháp đấu tranh có hiệu quả với tội phạm ma túy trong thời gian tới.
Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ. Một số những cái giải pháp chính mà chúng tôi đã có báo cáo và xin nhấn mạnh thêm một số những vấn đề trọng tâm về công.
Phòng chống ma túy, thứ nhất là phải tiếp tục khẳng định cái quyết tâm chính trị của Đảng, Nhà nước ta, của nhân dân ta đối với cái loại tội phạm này, trong đó có lực lượng công an chúng tôi cũng là tuyên chiến đối với tội phạm này. Cái thứ hai là khẩn trương ưu tiên tháo gỡ một số khó khăn về mặt pháp luật như tôi đã trình bày với các đại biểu. Cái thứ ba là phải thực hiện đồng bộ song song các cái giải pháp làm chặn cái nguồn cung và giảm cái nguồn cầu, cái nhu cầu ở trong nước đối với tội phạm ma túy.
Và cái thứ tư là tiếp tục tăng cường cái nguồn lực, cái sự phối hợp chung giữa các cái lực lượng về phòng chống ma túy.
Liên quan đến tội phạm băng nhóm xã hội đen và tín dụng đen thời gian qua, nhiều đại biểu cũng quan tâm đến vấn đề này và cho rằng có sự gia tăng của loại tội phạm này.
Tín dụng đen là cái giới hạn phạm vi của loại tội phạm hình sự.
Từ cái quan hệ dân sự đó mà nó diễn biến lên trở thành tội phạm hình sự thì nó có liên quan đến kể cả người đi vay và người cho vay đều có những cái dấu hiệu liên quan đến cái hoạt động tội phạm.
Thì đây cũng là những cái mầm mống của tội phạm.
Lực lượng công an chúng tôi cũng đang nghiên cứu để tổng kết những hoạt động này.
Từ đó có những cái kiến nghị với các cơ quan chức năng trong cái hoạt động quản lý cái hoạt động.
Một nội dung quan trọng khác cũng được nhiều đại biểu quan tâm, đó là tình trạng tội phạm tâm thần, ngáo đá cũng đang gia tăng với mức độ.
Ngày càng nghiêm trọng.
Thời gian vừa qua thì cả nước nói chung và Bình Thuận nói riêng là xảy ra nhiều cái vụ đối tượng ngáo đá gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng như là giết người hoặc bắt cóc con tin.
Được biết, Bộ Công an đã có văn bản hướng dẫn xử lý trường hợp này.
Nhưng chỉ khi nào xảy ra hậu quả, còn nếu chưa xảy ra hậu quả thì không xử lý hình sự được.
Xin đề nghị Bộ trưởng cho biết hướng xử lý loại đối tượng này như thế nào để đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương?
Ở đây thì chúng tôi cũng có một cái giải pháp, tức là chúng tôi sẽ tăng cường hướng dẫn công an các đơn vị địa phương về quản lý cái loại đối tượng này.
Hướng dẫn về các cái mặt nghiệp vụ để nhận diện, lên danh sách các đối tượng ngáo đá và có các biện pháp phòng ngừa, đấy, ngăn chặn, quản lý các cái hoạt động của các đối tượng này ngay tại cơ sở.
Thì đây chỉ là cái biện pháp là để quản lý những cái địa phương đó để đề phòng những cái hiện tượng mà gây án.
Vì cái khả năng gây án của các đối tượng nghiện, các đối tượng mà ngáo đá này là rất lớn.
Đấy, thành ra là cái biện pháp.
Chứ còn thì bây giờ người ta chưa có cái hành vi phạm tội thì cũng chưa thể xử lý được những cái vấn đề đó.
Còn nếu khi mà đã ngáo đá mà vi phạm, có cái hành vi phạm tội rồi thì xử lý rất nghiêm theo các cái quy định của pháp luật.
Về tình trạng gian lận thi cử trong thời gian qua, có đại biểu cho rằng đây là một loại tội phạm mới cần điều tra, làm rõ và xử lý triệt để. Kính thưa Quốc hội, thưa Bộ trưởng, trước hết xin gửi Bộ trưởng ý kiến của cử tri, nhân dân thấy được. Trước hết xin gửi.
Bộ trưởng ý kiến của cử tri, nhân dân thấy được và đánh giá cao sự vào cuộc quyết liệt, nhanh và dứt điểm của Bộ Công an trong việc giải quyết vụ gian lận thi cử năm 2000.
Vì đây là một loại tội phạm mới, phức tạp, tinh vi, đông người tham gia, nhiều người có chức vụ.
Nhưng Bộ Công an đã mạnh mẽ như vậy, cử tri rất tin tưởng.
Sau đây là chất vấn của tôi.
Trong báo cáo của Chính phủ do Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình trình bày tại Quốc hội.
Ở phiên khai mạc cho thấy quyết tâm của Chính phủ.
Là kiên quyết không để xảy ra sai phạm và gian lận trong thi cử.
Nhân dân đồng tình và rất mong đợi điều đó.
Bộ trưởng và nếu được cả Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình cho biết những giải pháp căn cơ để đảm bảo cho sự quyết tâm này của Chính phủ được thành công một cách bền vững.
Xin trân trọng cảm ơn.
Tôi nghĩ trách nhiệm chính là thuộc Bộ Giáo dục Đào tạo và các cơ quan có chức năng.
Về phía Bộ Công an của chúng tôi sẽ phối hợp chặt chẽ với Bộ Giáo dục Đào tạo từ cái việc tổ chức các cái kỳ thi cho đến cái kỳ thi quốc gia.
Lớn thì đều có mối quan hệ thường xuyên để đảm bảo cái an ninh trật tự.
Trong đó có cái vấn đề về chống những cái gian lận trong thi cử, kiểm soát các cái phương tiện, rồi là kiểm soát các cái người vào thi bằng những cái biện pháp mà có cái phối hợp những cái việc đó.
Và làm sao không để cái tình trạng gian lận xảy ra trong các cuộc thi.
Kết thúc phiên chất vấn, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá tại phiên chất vấn.
Các đại biểu Quốc hội đã đặt nhiều câu hỏi rõ ràng, ngắn gọn.
Đi thẳng vào những nội dung thuộc lĩnh vực an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Làm rõ trách nhiệm quản lý nhà nước của Bộ Công an, trách nhiệm chung của các bộ ngành.
Đây là lần đầu tiên Bộ trưởng Bộ Công an trả lời chất vấn trước Quốc hội.
Với tinh thần trách nhiệm cao cùng với kinh nghiệm trong công tác điều hành thời gian qua.
Bộ trưởng đã nắm chắc vấn đề, trả lời rõ ràng, thẳng thắn, nhận trách nhiệm đối với những mặt còn hạn chế.
Đưa ra nhiều giải pháp thiết thực trong thời gian tới.
Có thể thấy rằng công tác bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội, phòng chống tội phạm.
Là những vấn đề liên quan trực tiếp đến đời sống, tính mạng, tài sản của nhân dân.
Liên quan đến trật tự kỷ cương của nhà nước và sự bình yên của xã hội.
Do vậy, nhóm vấn đề đưa ra chất vấn đối với Bộ trưởng Bộ Công an và các thành viên chính phủ hôm nay.
Là những vấn đề được cử tri, xã hội và nhân dân đặc biệt quan tâm.
Thời gian qua, dưới sự quan tâm của các ngành, các cấp, các địa phương.
Sự nỗ lực của ngành công an, công tác phòng chống tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Đã có những chuyển biến tích cực và đạt nhiều kết quả đáng ghi nhận.
Đóng góp không nhỏ cho sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Tuy nhiên, bên cạnh những thành quả đạt được cũng còn không ít những tồn tại hạn chế.
Thực tế diễn biến thời gian qua và qua nội dung chất vấn.
Hôm nay của các đại biểu Quốc hội cho thấy xã hội vẫn chưa thực sự bình yên.
Người dân vẫn chưa thực sự yên tâm trước diễn biến ngày càng phức tạp của tình hình an ninh trật tự.
Sự gia tăng hoạt động tội phạm, thành tích của lực lượng công an rất lớn nhưng vẫn còn đó những lo lắng trong xã hội.
Vẫn xảy ra nhiều vụ án lớn, thương tâm mà Quốc hội, nhân dân và xã hội cực lực lên án.
Đề nghị Chính phủ, Bộ Công an.
Các bộ ngành liên quan tiếp thu ý kiến của đại biểu Quốc hội.
Chỉ đạo quyết liệt thực hiện các giải pháp nhằm khắc phục những tồn tại hạn chế.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị cần triển khai hiệu quả chương trình quốc gia về phòng chống tội phạm.
Tiếp tục mở các đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, triệt phá các băng nhóm tội phạm hình sự ngay từ khi mới manh nha.
Kiềm chế gia tăng tội phạm, đẩy lùi tệ nạn xã hội, tạo sự chuyển biến rõ nét về trật tự an toàn xã hội trên từng địa bàn, cả đô thị và nông thôn.
Nâng cao chất lượng công tác điều tra, xử lý tội phạm giết người, phát hiện và xử lý kịp thời, nghiêm minh, đúng người, đúng tội các hành vi vi phạm pháp luật.
Không để oan sai, bỏ lọt tội phạm, hạn chế tội phạm bỏ trốn, phải truy nã.
Với khoảng thời gian buổi sáng và đầu giờ chiều nay.
Đại tướng Tô Lâm đã hoàn thành phần chất vấn nhóm nội dung về lĩnh vực an ninh trật tự.
Phần trả lời chất vấn của Đại tướng Tô Lâm đã được các đại biểu tại nghị trường đánh giá cao và hài lòng với những gì đã nêu.
Sau khi các thành viên của chính phủ kết thúc phần trả lời, kết luận phiên chất vấn.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, Bộ trưởng Bộ Công an đã thẳng thắn trả lời nội dung chất vấn của các đại biểu với tinh thần trách nhiệm, nghiêm túc.
Phiên chất vấn đạt chất lượng và hấp dẫn, đó cũng là nhận định chung của nhiều đại biểu về phần chất vấn và trả lời chất vấn nhóm vấn đề về an ninh trật tự trong sáng nay.
Cách thức đặt câu hỏi cũng như trả lời của cái phiên chất vấn rất là hiệu quả.
Và với cái cách trả lời của Bộ trưởng Tô Lâm hôm nay thì tôi thấy là cách trả lời là gọn.

Cho nên chúng ta thấy là trong vòng nửa buổi sáng thì cái số đại biểu mà giơ biển tranh luận không nhiều. Nó cũng đã thể hiện cái sự hài lòng của đại biểu với cái cách trả lời của Bộ trưởng.
Đó chính là cái tình trạng mà gia tăng về cái tội phạm ma túy.
Rồi một số những cái vấn đề xảy ra đang nóng trong xã hội.
Ví dụ như là xâm hại tình dục trẻ em, rồi thì các cái tai nạn giao thông đường bộ.
Rồi nạn tín dụng đen, bảo kê xã hội đen, vân vân.
Thì Bộ trưởng Tô Lâm đã có những cái trả lời cũng đi thẳng vào vấn đề.
Thí dụ như cái việc ma túy thì rõ ràng cái nỗ lực của Bộ Công an trong thời gian vừa qua là rất đáng ghi nhận.
Và có thể nói là lần đầu tiên mà những cái vụ việc ma túy bắt được quá lớn.
Nhưng mà từ đó nó cũng đưa đến một cái đánh động, một cái dấu hỏi là cái công tác phòng ngừa của chúng ta như thế nào.
Mặt bằng chung của xã hội như thế nào.
Và cá nhân tôi thì tôi nghĩ có phải chăng là chính là do cái cầu nó tăng.
Thế thì nên là phân tích sự việc là đến cùng, đến cái nguyên nhân của nó.
Để từ đó là chúng ta mới tìm được cái giải pháp căn cơ.
Và hiện giờ thì phải nói là.
Bộ Công an, các chiến sĩ, anh em hết sức là vất vả và rất là nguy hiểm.
Và đối tượng thì càng lúc càng manh động.
Bên cạnh đó, nhiều đại biểu cũng chia sẻ với những vất vả của ngành công an.
Đồng thời tán thành với nhiều giải pháp được Bộ trưởng Bộ Công an đưa ra trước Quốc hội. Để việc chương trình hiến linh.
Nhìn thẳng và trả lời trọng tâm các câu hỏi của các đại biểu.
Và đề ra các giải pháp đối với công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Các vấn đề mà xã hội dư luận đang đặc biệt quan tâm.
Đó là những đánh giá của cử tri.
Sau khi theo dõi phần trả lời chất vấn của Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm trước các đại biểu Quốc hội. Theo như tôi là một người dân thì nói chung á.
Vậy thì người dân người ta cũng có một cái gì đó cũng rất là yên tâm hơn. Các đại biểu chất vấn Bộ trưởng, Bộ trưởng thì cũng có trả lời các cái công việc như là bức xúc về tham nhũng rồi buôn ma túy rồi các cái xã hội nghĩa là sát với lại cái công việc hàng ngày của người dân đang bức xúc và đang kiến nghị lên Bộ trưởng. Cái Bộ trưởng vừa rồi cũng trả lời là không có né tránh gì và sát thực với cái câu hỏi.
Tôi hài lòng với phiên chất vấn và trả lời chất vấn ngày hôm nay của Bộ trưởng Bộ Công an.
Thực tế thời gian qua thì tình hình tội phạm diễn biến cực kỳ phức tạp.
Tuy nhiên thì lực lượng công an cả nước nói chung cũng như các tỉnh thành khác nói riêng.
Cũng đã phòng chống, đấu tranh phòng chống và ngăn ngừa rất là hiệu quả.
Thời gian qua cũng đã xảy ra một số những cái vụ thảm sát rúng động dư luận. Lực lượng công an.
Cũng đã là đấu tranh và tóm gọn được hung thủ, tạo được niềm tin cũng như sự an tâm trong lòng nhân dân.
Đại biểu hỏi trực tiếp Bộ trưởng luôn và sau câu đấy thì Bộ trưởng trả lời trực tiếp luôn bằng tự cái suy nghĩ của mình chứ không bằng văn bản.
Thế thì qua cái buổi sáng hôm nay thì chúng tôi thấy là một số đại biểu của các tỉnh chất vấn Bộ trưởng Tô Lâm.
Về các cái vấn đề về tệ nạn xã hội, về tín dụng đen.
Về các cái nội dung về phòng chống tội phạm.
Thì tôi thấy rằng là có những các cái câu hỏi của các cái đại biểu Quốc hội.
Thì Bộ trưởng Tô Lâm đã trả lời trực tiếp và rất là sát với lại những cái câu hỏi của các cái đại biểu Quốc hội và không né tránh.
Cái mục tiêu của Bộ Công an đề ra lần tới này là từng bước, tức là giảm từng bước giảm cái vấn đề tệ nạn xã hội.
Chứ không thể là xóa bỏ ngay cái tệ nạn xã hội được.
Mà nếu nói rằng là cái xóa bỏ ngay tệ nạn xã hội thì nó là duy ý chí.
Cho nên đặt vấn đề là từng bước giảm cái tệ nạn xã hội để bình an cho nhân dân, cho xã hội.
Đó là cái đúng.
Cái tội phạm ma túy rồi thì nó liên quan tới là nhiều nước.
Mà trong đó lấy cái Việt Nam này, cái thành phố Hồ Chí Minh vừa rồi là cái vùng trũng.
Là cái nơi mà đi trung chuyển đi các nơi khác.
Cho nên là cái đề ra biện pháp là kết hợp với các nước, trực tiếp là các nước ở Đông Nam Á.
Để cùng nhau giải quyết tệ nạn xã hội này.
Mà tôi thấy cái biện pháp đó là biện pháp hữu hiệu.
Phá được các cái án mà đại án, đặc biệt là về kinh tế.
Cứ hàng nghìn hàng nghìn tỷ đồng ấy, thì chúng tôi thấy là cái này là công lớn của công an.
Ra là để giải quyết tất cả những cái mặt trái của xã hội là ngành công an là một ngành.
Xương sống là một ngành mà phải đối mặt nhiều nhất và giải quyết nhiều nhất.
Đấy là cái khó khăn của ngành công an.
Và đấy là cái vất vả của ngành công an.
Nhưng nhiều người thì cũng không hiểu hết và thông cảm được hết.
Cho ngành công an mà lại cứ hay đặt ra các vấn đề là ngành công an làm chưa tốt.
Ngành công an làm chưa tốt.
Nhưng tôi nghĩ là chúng ta phải nên phối hợp tất cả các ngành cùng toàn xã hội.
Để đẩy mạnh cái cuộc là vào cuộc của tất cả các thành phần xã hội.
Thì chúng ta mới có thể cùng ngành công an giải quyết được các vấn đề bức xúc và nóng bỏng hiện nay.
Ngay trong chiều nay, sau khi kết thúc phần trả lời chất vấn nhóm vấn đề thứ nhất.
Đối với Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm.
Dưới sự điều hành của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Quốc hội đã tiến hành chất vấn Bộ trưởng Bộ Xây dựng Phạm Hồng Hà.
Về nhóm vấn đề thứ hai thuộc lĩnh vực xây dựng.
Nhóm vấn đề được các đại biểu quan tâm chất vấn gồm công tác lập, thẩm định, phê duyệt.
Và quản lý thực hiện các dự án đầu tư xây dựng công trình.
Việc quản lý thị trường bất động sản, xử lý bất cập trong quản lý xây dựng.
Đặc biệt là đối với khu vực nhà trung cư, căn hộ du lịch. Công tác quy hoạch.
Và quản lý trật tự xây dựng đô thị.
Tại nghị trường, nhiều đại biểu đã đề nghị Bộ trưởng Bộ Xây dựng.
Làm rõ vấn đề quy hoạch và trách nhiệm quy hoạch.
Cụ thể là nhiều sai phạm trong xây dựng khi chủ đầu tư thi công sai với quy hoạch được xây dựng.
Dẫn đến nhiều hệ lụy như không đảm bảo điều kiện xây dựng.
Quy hoạch treo hoặc chưa được phê duyệt nhưng đã tiến hành giao dịch trên thị trường.
Hoặc những thiếu sót trong việc không đồng bộ với các phương án quy hoạch đã được phê duyệt.
Và vi phạm pháp luật.
Tại nghị trường, Bộ trưởng Bộ Xây dựng đã trả lời các chất vấn của các đại biểu.
Và làm rõ thêm một số nội dung được các đại biểu và cử tri cả nước quan tâm trong lĩnh vực này.
Ngày mai trong buổi sáng, Quốc hội tiếp tục phiên chất vấn Bộ trưởng Bộ Xây dựng.
Xung quanh một số vấn đề như bất cập, chồng chéo trong quản lý xây dựng.
Trách nhiệm của người đứng đầu cấp cơ sở khi để xảy ra các vi phạm trong lĩnh vực xây dựng.
Trong chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp thân mật đoàn đại biểu.
Người có uy tín trong dân tộc thiểu số tỉnh Sóc Trăng về thăm Bộ Công an.
Những năm qua, đời sống của nhân dân các dân tộc tỉnh Sóc Trăng đã đạt được nhiều thành tựu to lớn.
Công tác xóa đói giảm nghèo, y tế, giáo dục đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Văn hóa truyền thống của các dân tộc được tôn trọng, giữ gìn và phát huy.
Hệ thống chính trị và công tác xây dựng đội ngũ cán bộ ở các vùng dân tộc thiểu số được quan tâm chỉ đạo.
Khối đại đoàn kết các dân tộc ngày càng được củng cố và tăng cường.
Những thành tích của nhân dân các dân tộc tỉnh Sóc Trăng có sự đóng góp to lớn của đồng bào các dân tộc thiểu số.
Đặc biệt là những người có uy tín trong dân tộc thiểu số đã gương mẫu đi đầu trong các phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Vận động đồng bào các dân tộc đoàn kết, tích cực tham gia đấu tranh phòng chống tội phạm.
Phát biểu tại buổi tiếp, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm nhiệt liệt cảm ơn và chúc mừng những thành tích to lớn của đồng bào các dân tộc Sóc Trăng nói chung.
Các đại biểu người có uy tín trong dân tộc thiểu số tỉnh Sóc Trăng nói riêng trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn các đại biểu người có uy tín trong dân tộc thiểu số tỉnh Sóc Trăng sau đợt tham quan.
Tiếp tục phát huy những thành tích, kết quả đã đạt được, nêu gương sáng, động viên đồng bào, bà con.
Thực hiện tốt các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước, nêu cao tinh thần cảnh giác với mọi luận điệu tuyên truyền.
Xuyên tạc của các phần tử xấu, tham gia tích cực đấu tranh phòng chống tội phạm, góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị điển hình tiên tiến trong phong trào thi đua học tốt.
Rèn luyện tốt của học viên các trường học viện cao đẳng, trung cấp trong Công an Nhân dân giai đoạn 2017-2019.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu tại hội nghị.
Học viên tiêu biểu của các học viện, trường đại học, cao đẳng, trung cấp Công an Nhân dân được vinh danh tại hội nghị điển hình tiên tiến.
Là những tấm gương tiêu biểu có lập trường tư tưởng bản lĩnh chính trị vững vàng, có phẩm chất đạo đức lối sống trong sáng lành mạnh.
Tinh thần cầu thị tiến bộ, có động cơ, thái độ học tập đúng đắn, luôn tích cực tự giác chủ động, say mê nghiên cứu khoa học.
Và là những học viên dẫn đầu về kết quả học tập, rèn luyện trong các trường Công an Nhân dân.
Phát biểu tại hội nghị, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành mong muốn các thầy cô giáo, các học viên tiếp tục phát huy những thành tích đã đạt được.
Là hạt nhân của phong trào thi đua.
Đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh, nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.
Đang đặt ra hết sức nặng nề, đòi hỏi cán bộ công an phải được đào tạo cơ bản, có năng lực nghiên cứu và thực hành.
Nắm vững và thực hiện các quy trình công tác được chuẩn hóa.
Để đáp ứng yêu cầu trên, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đề nghị các trường Công an Nhân dân cần tập trung chú trọng phát triển.
Nâng cao chất lượng đội ngũ giáo viên, tiếp tục đổi mới mạnh mẽ, cải tiến nội dung chương trình đào tạo.
Phương pháp dạy học theo hướng mở, linh hoạt, phù hợp với chức năng, nhiệm vụ, cơ cấu tổ chức và nhu cầu sử dụng cán bộ.
Mỗi học viên cần tự giác nâng cao ý thức học tập, tích cực tham gia các phong trào thi đua.
Sáng nay tại quảng trường Ngọ Môn, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế, Bộ Công an đã chính thức khai mạc hội thi.
Điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân lần thứ 5 năm.
Tại bảng thi số 4 có 7 đội tuyển tham gia đến từ công an các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Trị, Quảng Bình, Hải Phòng, Thừa Thiên Huế.
Đến dự và chỉ đạo có Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Được tổ chức từ ngày 3 tháng 6 đến ngày 5 tháng 6 năm 2019 với ba nội dung.

Hội thi nhằm đánh giá kết quả chất lượng tập huấn điều lệnh và huấn luyện quân sự võ thuật của công an các đơn vị địa phương.
Qua đó biểu dương lực lượng thi đua vì an ninh Tổ quốc, góp phần nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Hướng tới kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam và 15 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành khẳng định.

Trong mọi tình huống. Hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật công an dân 5 năm một lần nhằm biểu dương lực lượng, đánh giá đúng, đánh giá kết quả, chất lượng công tác tập huấn điều lệnh, huấn luyện quân sự võ thuật trong toàn lực lượng công an dân.
Có ý nghĩa thiết thực, giúp cán bộ chiến sĩ kịp thời nắm bắt, cập nhật những quy định mới có liên quan đến công tác điều lệnh quân sự võ thuật.
Để thúc đẩy phong trào thi đua rèn luyện thân thể, bản lĩnh, nâng cao sức mạnh của cán bộ chiến sĩ.
Phục vụ có hiệu quả công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, thực hiện tốt nhiệm vụ chính trị được giao.
Với tinh thần đó, tôi tuyên bố khai mạc hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật công an nhân dân lần thứ 5 2019 vòng loại bảng thi số 4 thành công tốt đẹp. Xin chúc sức khỏe các đồng chí. Tham gia hội thi tại bảng dự thi số 4 có 7 đơn vị đến từ công an các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Trị, Quảng Bình, Hải Phòng, Thừa Thiên Huế. Hôm nay, các đội thi đã

tham gia hội thi tại bản dự thi số bốn có bảy đơn vị đến từ công an các tỉnh thành hóa nghệ an hà tĩnh quảng trị quảng bình hải phòng thừa thiên huế
từ ngày nay các đội thi đã trải qua các nội dung thi điều lệnh và võ thuật với sự chuẩn bị kỹ lưỡng và quyết tâm cao
các đội thi đã trải qua các nội dung thi điều lệnh và võ thuật với sự chuẩn bị kỹ lưỡng và quyết tâm cao